Ngày 4 tháng 10, thành phố Hà Nội đã tôn vinh các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm báo chí xuất sắc.
Đạt giải thưởng báo chí về xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của thành phố Hà Nội.
Giải báo chí về phát triển văn hóa và xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh lần thứ hai năm 2019.
Sau 9 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được hơn 500 tác phẩm dự thi của trên 60 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
So với năm trước, số lượng và chất lượng các tác phẩm dự thi có nhiều chuyển biến.
Ban tổ chức đã lựa chọn và trao 3 giải A, 5 giải B, 10 giải C, 15 giải khuyến khích.
Đây là những tác phẩm xuất sắc nhất, phản ánh đa dạng, trung thực, đi đến tận cùng vấn đề.
Trong đó có tác phẩm đã nêu lên được những tồn tại, thiếu sót và đề ra giải pháp.
Qua đó góp phần vào công tác xây dựng Đảng và phát triển văn hóa thủ đô.